Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam tỉnh Phú Thọ vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, bà Trương Thị Ngọc Ánh, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ghi nhận những kết quả của tỉnh Phú Thọ đạt được trong việc triển khai thực hiện cuộc vận động.
Đồng thời yêu cầu thời gian tới, Ban chỉ đạo cuộc vận động tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, khuyến khích các doanh nghiệp đa dạng hóa sản phẩm, mở rộng thị trường.
Thị trường cần tăng cường kiểm soát, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm về chất lượng sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ, bảo đảm quyền lợi của người tiêu dùng.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.